Mở đầu phần tin tức là thông tin khẩn cấp về cơn bão số 4.
Vào sáng sớm ngày hôm nay 16 tháng 8, bão số 4 đã vượt qua bán đảo Lôi Châu và đi vào phía đông Vịnh Bắc Bộ.
Vào hồi 4 giờ sáng ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,6 độ Vĩ Bắc, 109,4 độ Kinh Đông, cách Móng Cái 210 km, cách Thái Bình 320 km, cách Vinh 450 km.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 khoảng 110 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 10 km, đến 4 giờ ngày 17 tháng 8.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,1 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Do ảnh hưởng của bão ở Vịnh Bắc Bộ có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Ở huyện đảo Bạch Long Vĩ và Cô Tô, từ trưa và chiều, gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Sóng biển trên vịnh Bắc Bộ cao từ 2 đến 4 mét, biển động rất mạnh.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên, toàn bộ vùng biển Vịnh Bắc Bộ, toàn bộ vùng biển Bắc Vịnh Bắc Bộ, phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc.
Trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 10 km.
Từ nửa đêm nay đến trưa mai 17 tháng 8, vùng tâm bão với sức gió mạnh cấp 8, giật cấp 10 sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến các tỉnh từ Quảng Ninh đến Nghệ An.
Sau đó bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
bão sẽ đi sâu vào đất liền và suy yếu thành
Gây ngập úng, song mức độ không nghiêm trọng bằng đợt lũ vào trung tuần tháng 7 vừa qua.
Vì vậy, Hà Nội cần theo dõi sát diễn biến mưa, mực nước tại các khu vực thấp trũng để chủ động phòng tránh.
Đặc biệt lưu ý phối hợp tốt giữa các địa phương trong việc chỉ đạo, điều hành chống ngập úng đô thị, bơm nước ra sông Đáy, sông Nhuệ.
Các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Yên Bái, Phú Thọ, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Thanh Hóa, Nghệ An cần đề phòng nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tính đến 16 giờ chiều ngày 15 tháng 8, Hồ Thủy điện Sơn La mở một cửa xả đáy, Thủy điện Hòa Bình mở 3 cửa xả đáy, Thủy điện Tuyên Quang mở một cửa xả đáy.
Ngoài ra có hơn 101 hồ chứa lớn và 1.945 hồ chứa nhỏ khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ đã đầy nước, 234 hồ chứa sung yếu.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai kiến nghị thành lập các đoàn công tác đi kiểm tra, chỉ đạo, đôn đốc các địa phương ứng phó với bão và mưa lũ sau bão.
Ba đoàn gồm đoàn 1 kiểm tra Quảng Ninh, Hải Phòng, đoàn 2 kiểm tra Nam Định, Thái Bình, Thanh Hóa, đoàn 3 kiểm tra hệ thống đê sông.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé